Từ trước tới nay. Với mức giá này, người nuôi gà đang lỗ rất nặng, khoảng 15.000 đồng một kg. Trong khi đó, giá lợn hơi lại có đà tăng mạnh trở lại trong một vài ngày qua.
Giá lợn hơi có thể sẽ lại áp sát mức cao kỷ lục 90.000 đồng một kg.
Sau nhiều nỗ lực giảm giá thịt lợn, tuy nhiên dịp này nguồn lợn trong dân không còn nhiều nên nguồn cung khan hiếm.
Các thương lái thu mua khiến giá lợn trên thị trường có xu hướng tăng trở lại.
Đặc biệt lợn giống dù giá cao vẫn khó mua.
Kéo theo đó giá lợn hơi vẫn cao, có nơi ở mức 79.000 đến 84.000 đồng một kg tùy loại.
Hiện đang vào mùa thu hoạch xoài, nguồn cung dồi dào kéo giá cả mặt hàng này giảm khá mạnh.
Do đang vào mùa trái cây nên lượng trái cây về chợ đầu mối tăng khá cao.
Lượng xoài các loại nhập vào chợ đầu mối nông sản thực phẩm Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh vào khoảng hơn 210 tấn một ngày.
Do nguồn cung dồi dào, giá nhiều loại xoài giảm đáng kể.
Xoài các loại ở chợ đầu mối đang có mức giá rẻ hơn cả chục nghìn đồng một kg so với đầu năm.
Hiện tại, nhiều địa phương tại đồng bằng sông Cửu Long đang chật vật chống chọi với mặn xâm nhập và hạn hán kéo dài.
Tuy nhiên, nắng hạn kéo dài lại đem lại cho diêm dân ở tỉnh Bạc Liêu một vụ muối trúng mùa.
Không chỉ trúng mùa mà hiện tại diêm dân còn bán muối được giá.
Hiện giá muối đen được thương lái thu mua tại đồng là từ 800 đến 900 đồng một kg, muối trắng từ 1.200 đến 1.500 đồng một kg.
Với giá này, diêm dân thu lãi từ 30 đến 45 triệu đồng một hectare.
Mới đây, trên các mạng xã hội xuất hiện thông tin cho rằng từ ngày 2 tháng 4 năm 2020, người bán hàng qua mạng, bán hàng mang đi sẽ bị phạt nặng nếu bị phát hiện.
Theo Bộ Công Thương, thông tin trên là không chính xác và hiểu sai chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Bộ Công Thương khẳng định trong bối cảnh dịch bệnh có nhiều diễn biến phức tạp, loại hình kinh doanh trực tuyến đã và đang là biện pháp hữu hiệu.
Nhằm giảm thiểu việc tiếp xúc trực tiếp, tập trung đông người cần tiếp tục được khuyến khích.
Tuy nhiên, các đơn vị tham gia vào hoạt động bán hàng trực tuyến, các nhà máy phân xưởng sản xuất, đóng gói, các đơn vị giao hàng.
Cũng phải bảo đảm an toàn về vấn đề phòng chống dịch bệnh cho các cán bộ công nhân viên, bảo đảm vấn đề an toàn và đeo khẩu trang khử trùng, tránh để xảy ra dịch bệnh.
Từ đầu tháng 4, lượng xe hàng thông quan để xuất đi Trung Quốc đã giảm rõ rệt khi Trung Quốc tăng cường các biện pháp quản lý, phòng chống dịch ở khu vực cửa khẩu.
Năng lực thông quan tại các cửa khẩu thuộc địa bàn tỉnh Lạng Sơn hiện chỉ bằng 1/3 so với trước đây.
Hiện vẫn còn khoảng 2.600 xe hàng nông sản đang chờ thông quan.
Tại Lạng Sơn, hiện có 5 trên 12 cửa khẩu vẫn làm các thủ tục thông quan hàng hóa.
Nhưng với việc Trung Quốc đang tăng cường các biện pháp phòng chống dịch COVID-19, tỉnh Lạng Sơn cũng khuyến cáo các doanh nghiệp.
Cần điều tiết phù hợp, hạn chế đưa hàng hóa xuất khẩu lên các cửa khẩu nhằm giảm thiểu tối đa thiệt hại về kinh tế.
Và tránh gia tăng ùn ứ hàng hóa xuất khẩu trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn.
Theo Bộ Lao động, Thương binh và Xã hội, số lượng doanh nghiệp phải cắt giảm quy mô sản xuất đã tăng khoảng trên 15% trong tổng số doanh nghiệp.
Theo tính toán của bộ này, nếu dịch COVID-19 có diễn biến phức tạp, số lao động thất nghiệp trong quý 2 sẽ tăng mạnh.
Nếu diễn biến dịch có xu hướng đi ngang như hiện nay, ước tính trong quý 2 năm 2020 sẽ có trên 200.
Lao động trong các doanh nghiệp bị mất việc làm và 1,5 đến 2 triệu lao động bị ngừng việc.
Trong trường hợp dịch bùng phát mạnh hơn, ước tính trong quý 2 năm 2020 sẽ có 400.000 lao động trong doanh nghiệp bị mất việc làm và khoảng 3 triệu lao động có nguy cơ ngừng việc.